Thưa quý vị, về miền Tây khi nhắc đến những cung đường cây trái miệt vườn, ta lại nhớ đến sầu riêng Cái Mơn, vú sữa Lò Rèn, bưởi Phong Hòa, quýt hồng Lai Vung.
Còn riêng ở An Giang, nếu có dịp đi ngang qua đây, xin mời chúng ta hãy thưởng thức đặc sản nhãn xuồng Khánh Hòa với cơm vàng ngọt thanh.
Chắc hẳn sẽ lưu giữ trong ta nhiều dư vị đậm đà của miệt vườn vùng bảy núi.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Thì cũng thấy người ta trồng mà mình trồng theo.
Đó, không có hiệu quả hơn.
Sau này được á.
Ở địa phương á.
Là hỗ trợ đi học lớp an toàn.
Lớp trồng trọt nhãn.
Xoài rồi đó.
Nhưng mà ở đây thì mình trồng nhãn không à.
Thấy là rất hiệu quả.
Rất tốt, rất đạt.
Học là cách chăm sóc.
Là về mình làm theo.
Dạy của.
Hồi trước á, chú trồng có nửa công à.
Sau này bây giờ chú trồng được là.
6 công rưỡi.
Bây giờ được đạt hết rồi.
Thấy được cái hiệu quả của bà con.
Thì Ủy ban nhân dân huyện có thống nhất.
Quy hoạch cái vùng Khánh Hòa.

Thì qua đó là.
Cho cái khu vực 200 ha nhãn.
Về giao thông nội đồng.
Và cái nước tưới tiêu.
Để làm sao cho đảm bảo.
Cái lượng nước sạch.
Đến cái cây nhãn cho bà con.
Để bà con phục vụ sản xuất.
Khi năng suất và số lượng nhãn xuồng khá lớn.
Cơ quan chức năng địa phương.
Đã giúp liên kết người dân.
Để thành lập tổ hợp tác.
Rồi hợp tác xã để làm ăn bền vững.
Dài.
Việc thành lập hợp tác xã.
Đã mang đến nhiều lợi ích.
Cho nhiều bà con nhà vườn.
Hợp tác xã hướng đến chất lượng an toàn.
Sản xuất hữu cơ.
Sản phẩm sạch.
Nâng cao kỹ thuật canh tác.
Đồng thời tạo điều kiện.
Để thương hiệu nhãn xuồng cơm vàng Khánh Hòa.
Được xuất khẩu.
Có đầu ra ổn định.
Nhằm nâng cao giá trị sản phẩm.
Dùng cái khu vực của châu Á mình á.
Theo mình biết.
Cái thị trường vừa qua đó thì cũng cần cái an toàn thôi.
Nhưng mà mình muốn đi xa hơn nữa là đi tới châu Âu.
Nếu mà mình băng qua được châu Âu thì phải là nhãn sạch.
Mình sử dụng hữu cơ hết mới qua châu Âu được.
Thì cái giá trị nó tăng lên.
Nhất định phải làm nhãn sạch để mình mới bán cho người ta được.
Vì nhãn sạch mình bán riêng.
Là cái tiền nó cao hơn.
Thu nhập nó mới lớn hơn được.
Chứ bây giờ mình làm như thuần túy như cái bản địa xưa thì nó.
Không đạt được chuẩn thì mình đâu có giá trị.
Năm nay vườn nhãn xuồng 7.000 m2 của anh Võ Quốc Thanh.
Ở ấp Khánh Đức.
Đã được 4 năm tuổi.
Dù tham gia trồng nhãn khá muộn.
So với nhiều bậc lão nông ở trong xóm.
Nhưng với hiệu quả của hai vụ trước mang lại.
Anh Thanh cho rằng.
Mình đã bị cuốn hút bởi những chùm nhãn chín mọng.
Thơm lừng.
anh ơi thế thì cái việc trồng nhãn đó
Có mang lại cái hiệu quả kinh tế cho gia đình mình như thế nào?
Về mặt kinh tế thì anh thấy rất hài lòng.
Nó đem lại lợi nhuận cao.
Nó cũng góp phần cải thiện cái chất lượng cuộc sống của gia đình của anh.
Anh ơi, thế thì với cái hiệu quả mà của việc trồng nhãn mang lại như thế này đó.
Thì trong tương lai mình có dự định mở rộng thêm không anh?
Nếu anh thì.
Diện tích thì hết rồi.
Anh trồng hết diện tích đất rồi.
Nên nếu mà phải có thì anh sẽ.

Ước tính mỗi năm, mô hình nhãn xuồng cơm vàng ở Khánh Hòa.
Có tổng doanh thu trên 50 tỷ đồng.
Hầu hết bà con nhà vườn cho biết.
Họ cảm thấy hài lòng với mô hình trồng nhãn xuồng cơm vàng này.
Mỗi hộ ở đây tham gia trồng ít nhất cũng 3.000 m hai.
Có hộ mở rộng đến vài hecta.
Như hộ ông Nguyễn Ngọc Tùng ở ấp Khánh An.
Trước đây khi mới tham gia, ông chỉ trồng vài ngàn mét vuông.
Nhưng nay ông đã mạnh dạn mở rộng trên 2 hectare.
Với kỳ vọng tạo nên đột phá cho loại cây ăn trái đặc sản của quê hương.
Ông Tùng còn mong muốn cùng với địa phương xây dựng thương hiệu nhãn xuồng cơm vàng.
Theo hướng hữu cơ để nâng cao giá trị cho sản phẩm và lợi nhuận của người trồng nhãn.
Chú ơi, hiện tại thì diện tích của vườn nhà mình là bao nhiêu rồi chú?
Ngày xưa là chú chỉ trồng có 3 công thôi.
Rồi thấy hiệu quả nó cũng cao.
Thành ra đất ruộng chú lên thêm 22 công nữa.
Bây giờ là chú đang thu hoạch đó.
Dạ chú ơi, cái giá trị kinh tế mà của việc trồng nhãn này nó mang lại cho mình như thế nào chú ha?
Thì 1-2 năm đầu thì mình nó cũng hơi khó khăn.
Rồi bây giờ là năm nay năm thứ tư rồi, thu hoạch ok.
Giá cũng được, cao, khoảng 40.000 ký.
Nhãn nhà mình dễ trồng không chú?
Nhãn cũng dễ trồng, không khó lắm đâu.
Nhãn này là chú làm nhãn sạch mà.
Nói chung ra cây nhãn xuồng thì làm nó rất dễ.
Tại vì vườn của chú là chú trồng dạng phân hữu cơ.
Mà chú làm sạch là 4 năm rồi đó.
Khác với các giống nhãn như long nhãn, y đò hay nhãn da bò.
Có thể xử lý trái vụ.
Riêng nhãn xuồng cơm vàng.
Chỉ cho trái vào chính vụ.
Bởi loại giản này, thân cây có da mỏng, khô.
Nên không khắc cành, không khống chế sự sinh trưởng.
Để tích tụ mầm hoa theo ý muốn.
Mà hoàn toàn thuận theo tự nhiên.
Tuy nhiên, bà con nhà vườn nói rằng.
Trồng nhãn xuồng cũng không mấy khó.
Cứ vào tháng 7, tháng 8 dương lịch.
Sau khi thu hoạch xong.
Bà con chỉ cần cắt cành.
Tán.
Cho cây nghỉ ngơi.
Đến khoảng tháng Giêng âm lịch.
Thì cho nước vào, bổ sung phân hữu cơ.
Tăng cường độ ẩm.
Là có thể kích bông cho vụ trái mới.
Nói là nói như vậy.
Chứ còn làm vườn rất khỏe.
Thành thật mà nói làm vườn.
Thì mình ra nó có cái định kỳ thôi.
Chứ nó cũng phải là ra mỗi ngày.
Bây giờ thí dụ mình làm vườn.
Thì để chi để nó còn mình còn cái thời gian làm việc khác nữa.
Vì vào mùa mưa này là mình không còn chăm sóc nữa.
Nó thuận tiện cái là vào mùa mưa này.
Cho tới tháng 10 âm lịch.
Là không có, tất nhiên là khoảng tháng 11 á.
Dương lịch mình là mình không có chăm sóc nữa.
Rồi sau đó đó mình bắt đầu mình chăm sóc lại.
Để ra cành mới để mà ra nó mới tạo ra hoa.
Thì khu vực xã An Hòa này là chuyên về là trồng nhãn.
Anh em đi làm gì một ngày thu nhập cũng 250.
Mặn.
6 giờ sáng tới 1 giờ chiều.
Thì nó thu nhập cũng ổn định nó vậy.
Thì cắt nhãn này cho nó ra chòi cứ rồi đi đặt chòi non.
Đã gần 20 mùa nhãn trôi qua.
Dẫu cũng trải qua bao thăng trầm dâu bể.
Song hôm nay, bà con trên đất Cù Lao, Khánh Hòa.
Đã có được niềm vui trọn vẹn hơn.
Khi từng vụ nhãn trúng mùa, được giá cứ liên tiếp về.
Và việc nhãn xuồng Khánh Hòa vừa được công nhận là sản phẩm OCOP mức 3 sao.
Tổ hợp tác nhãn được nâng thành hợp tác xã.
Cũng như được tỉnh quy hoạch thành vùng chuyên canh nhãn.
Với diện tích 200 hectare, sản xuất theo hướng công nghệ cao.
Lại càng giúp bà con vững tin hơn.
Khi chuyển đổi từ cây trồng khác sang cây nhãn xuồng cơm vàng có hương vị đặc sắc này.